Thủ tướng yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp cấp bách theo chỉ thị số 16.
Trước hết là đến hết ngày 15 tháng 4 năm 2020, tuyệt đối không được lơi lỏng, chủ quan.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá chiến lược ngăn chặn, cách ly, khoanh vùng dập dịch và điều trị hiệu quả là đúng đắn.
Các biện pháp phòng chống dịch được áp dụng đúng thời điểm, phù hợp với diễn biến dịch.
Đặc biệt, việc cách ly toàn xã hội được thực hiện kịp thời.
Đến nay, Việt Nam vẫn đang kiểm soát tốt dịch bệnh là kết quả rất đáng mừng.
Tuy nhiên, nguy cơ lây lan trong cộng đồng, bùng phát dịch bệnh tại Việt Nam vẫn rất cao.
Các cấp các ngành địa phương cần tiếp tục thực hiện chủ động các biện pháp phòng chống dịch với tinh thần quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp cấp bách theo chỉ thị số 16.
Trước hết đến ngày 15 tháng 4 năm 2020, tuyệt đối không được lơi lỏng, chủ quan.